Một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet có nhà cái đặt tại nước ngoài vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt phá.
Kiểm tra căn nhà hoang thuộc ấp Mỹ Phú, xã Mỹ Lộc, lực lượng công an phát hiện bên trong căn nhà có 14 đối tượng đang trú tại hai huyện Tam Bình và Long Hồ.
Tụ tập tổ chức đá gà qua mạng internet ăn thua bằng tiền có tên miền là svvs388.com, nhà cái đặt tại Campuchia nên lực lượng công an tiến hành bắt giữ.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một laptop, một TV, số tiền 885.000 đồng bên trong sổ cá cược.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tạm giữ gần 30 triệu đồng, 11 điện thoại di động, kiểm tra xung quanh tạm giữ 7 xe mô tô.
Hiện nhóm đối tượng trên đã được bàn giao cho công an huyện Tam Bình để tiếp tục làm việc, xử lý.